Tiếp Chủ tịch Tập đoàn CJ Hàn Quốc Song Kyung Sik, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao một số lĩnh vực mà CJ đã đầu tư thành công ở Việt Nam.
Thủ tướng cho rằng với các nhà máy ở Việt Nam, CJ đang đóng góp tích cực vào phát triển sản xuất của Việt Nam.
Đóng góp thực sự cho phát triển quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Thủ tướng bày tỏ, chính phủ Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Hàn Quốc làm ăn thành công tại Việt Nam.
Thủ tướng mong CJ đóng góp vào phát triển nền nông nghiệp Việt Nam, sản xuất nhiều sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao.
Có nhiều sản phẩm xuất khẩu ra các nước.
Chủ tịch CJ bày tỏ ấn tượng và chúc mừng những thành tiệu kinh tế xã hội mà Việt Nam đạt được thời gian qua.
Hiện tập đoàn đang đầu tư trung tâm nghiên cứu và phát triển tại thành phố Hồ Chí Minh chuyên về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để kiểm soát an toàn thực phẩm và chế biến sản phẩm mới bằng nguyên liệu.
CJ có công ty CJ Logistics là doanh nghiệp logistics lớn nhất Hàn Quốc.
Hy vọng công ty liên doanh này sẽ góp phần giảm chi phí vận tải ở Việt Nam.